Hòa trong niềm vui của sắc xuân, những người phụ nữ Vân Kiều Paco ở tỉnh Quảng Trị miệt mài bên khung cửi.
Để dệt nên những tấm thảm đủ sắc màu tặng cho nhau mỗi dịp Tết đến xuân về.
Món quà đầu xuân không chỉ thể hiện một nét đẹp riêng mà nó còn ẩn chứa sắc thái văn hóa.
Tâm hồn phong phú của đồng bào Vân Kiều Paco.
Đầu xuân cũng là lúc những phụ nữ Vân Kiều Pa Co tạm gác chuyện nương rẫy.
Để dệt ra những tấm vải bằng thổ cẩm tặng người thân.
Giống như nhiều chị em khác, chị Thơm, thôn Ti Nê, xã A Bung đang hoàn thành những khâu cuối.
Để có tấm vải thật đẹp dành tặng người thân.
Trên tấm vải, người Vân Kiều Paco thường sử dụng các màu như đen, đỏ, vàng để tạo ấn tượng mạnh mẽ.
Mỗi màu lại có tiếng nói riêng, màu đen tượng trưng cho đất rừng trù phú.
Màu đỏ của khát vọng và tình yêu, còn màu vàng tượng trưng cho ánh sáng.
Mỗi dịp Tết là chị em chúng mình làm nhiều hơn để tặng những tấm dệt của dân tộc mình.
Làm thủ công thôi nhưng có hoa văn rất đẹp.
Mình mong muốn nghề này sẽ được con em đồng bào mình giữ mãi về sau.
Mỗi dịp Tết đến xuân về hay vào những ngày lễ trong năm.
Các cô gái Vân Kiều Paco thường diện những bộ trang phục truyền thống mang những nét đặc trưng riêng biệt.
Vì thế, dệt thổ cẩm không thể thiếu trong đời sống của đồng bào nơi đây.
Để dệt thành những bộ trang phục này thì các cô gái phải tốn rất nhiều công sức và tâm huyết.
Trải qua năm tháng, đồng bào Vân Kiều Pa Co luôn có ý thức duy trì.
Nghề dệt thổ cẩm truyền thống của dân tộc mình.
Hiện nay, những tấm dệt thổ cẩm không chỉ mang ý nghĩa làm quà biếu.
Mà nó còn trở thành sản phẩm để bán ra thị trường.
Hy vọng trong tương lai sắp tới sẽ phát triển hơn để có thu nhập cao hơn để giết thổ cẩm và tạo điều kiện công ăn việc làm cho các hộ trong nhóm của thổ cẩm xã. Một mùa xuân nữa lại về trên khắp các bản làng.
Những chàng trai cô gái Vân Kiều Paco vui xuân trong những điệu nhảy pòn quen thuộc.
Họ hát tặng nhau điệu sa nớt cùng tiếng đàn bè du dương.
Và đặc biệt là những tấm dệt thổ cẩm không thể nào thiếu để tặng nhau mỗi dịp Tết đến xuân về.